Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio vào ngày 12 tháng 6 thông báo Tokyo sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Ukraine ra phá bom mìn và tái thiết.
Ông Kishida cho biết Nhật Bản đã cam kết viện trợ 7,6 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine và các quốc gia.
Láng giềng. Thêm vào đó, Nhật Bản sẽ cung cấp viện trợ toàn diện trong nhiều lĩnh vực như cung cấp.
Trang thiết bị quốc phòng. Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cũng nêu rõ nước này sẽ áp dụng.
Kinh nghiệm và hiểu biết của Nhật Bản trong một số lĩnh vực như rà phá bom mìn, dọn dẹp.
Mảnh vỡ, kể cả trong lĩnh vực năng lượng, nông nghiệp.
Nhà lãnh đạo Nhật Bản cho hay chính phủ và các công ty tư nhân của nước này đã lập hội đồng.
Chuẩn bị thúc đẩy khôi phục kinh tế của Ukraine. Trước đó, chính phủ Nhật Bản cũng đã quyết định.
Cấp khoản viện trợ nhân đạo khẩn cấp trị giá 5 triệu đô la Mỹ cho Ukraine sau vụ vỡ đập.
Kakhovka và lũ lụt ở nước này.